Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
9 tháng 5 năm 1945, 9 tháng 5 năm 2020, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã gửi thư chúc mừng đến Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Thư chúc mừng có đoạn viết: thắng lợi của cuộc chiến chống chủ nghĩa phát xít cách đây 75 năm.
Là mốc son chói ngời trong lịch sử nhân loại, là một trong những chiến thắng vĩ đại nhất.
Của thế kỷ 20, mang tầm vóc, giá trị và ý nghĩa thời đại sâu sắc.
Quân đội và nhân dân Soviet anh hùng đã hy sinh biết bao xương máu, đập tan mưu đồ chiến tranh.
Và mộng bá chủ thế giới của Hitler, cứu nhân loại thoát khỏi thảm họa phát xít.
Thắng lợi của Liên Xô và đồng minh đã tạo dòng thác cách mạng giải phóng dân tộc trên khắp các châu lục.
Làm lung lay từng bước sụp đổ hệ thống thuộc địa của chủ nghĩa đế quốc và thực dân.
Tại châu Á, châu Phi và Mỹ Latin.
Được tiếp sức bởi thắng lợi lịch sử này, nhân dân Việt Nam đã đoàn kết đồng lòng.
Tiến hành tổng khởi nghĩa giành chính quyền, làm nên thắng lợi vẻ vang của cuộc cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, mở ra kỷ nguyên độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Nhân dân Việt Nam mãi mãi ghi nhớ, biết ơn sự giúp đỡ to lớn, vô tư, trí tình mà nhân dân Soviet trước đây.
Và nhân dân Nga ngày nay đã dành cho chúng tôi trong những tháng năm đầu chiến tranh gian khó.
Giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước cũng như trong công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế.
Xã hội sau này.
Vượt qua nhiều khó khăn thử thách trên chặng đường dài lịch sử, với sự đoàn kết, tinh thần hợp tác.
Bình đẳng và cùng có lợi, quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga đã không ngừng được củng cố.
Và thúc đẩy mạnh mẽ, đóng góp quan trọng vào sự nghiệp phát triển ở mỗi nước vì lợi ích của hai dân tộc.
Vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Năm 2020 là mốc quan trọng khi Việt Nam và Liên bang Nga kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao, đồng thời cũng.
Kiến thách thức chưa từng có với tất cả các quốc gia trên thế giới khi phải đương đầu với đại dịch COVID-19.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng rằng Việt Nam và Nga sẽ cùng các quốc gia tăng cường đoàn kết.
Thúc đẩy hợp tác quốc tế, quyết tâm sớm đẩy lùi và khống chế dịch bệnh và vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Cũng nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư mừng đến Thủ tướng Liên bang Nga.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi thư mừng đến Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Liên bang Nga.